Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân vui chơi trong các ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Công an tp Hồ Chí Minh huy động tối đa lực lượng có mặt trên mọi tuyến đường để điều hòa giao thông.
Phục vụ cho các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Các sự kiện chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Đối với các tuyến đường huyết mạch cửa ngõ ra vào thành phố.
Trước khu vực các bến xe, ga tàu, các điểm vui chơi, bố trí lực lượng túc trực.
24 trên 24, điều hòa giao thông, phân luồng, không để xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông kéo dài.
Nhằm tạo điều kiện cho nhân dân đi lại thông suốt và an toàn.
Đặc biệt đối với các tuyến đường ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Pc 67 đã phối hợp với sân bay để nắm lịch bay, số lượng chuyến bay.
Để chủ động phối hợp điều tiết giao thông trong và ngoài sân bay.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông như vi phạm về tốc độ, nồng độ cồn, làn đường, phần đường.
Có phương án phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm đua xe trái phép.
Chủ động các giải pháp xử lý kịp thời các sự cố, tai nạn xảy ra trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Nguy cơ gây ủn tắc giao thông nghiêm trọng, không để xảy ra tình trạng xe khách nhồi nhét.
Chở quá nhiều người, xe tải chở hàng quá khổ quá tải nhằm góp phần hạn chế nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.